hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Biển Đông. Singapore thu phí đường bộ ô tô mang biển nước ngoài. Biến đổi khí hậu và ảnh hưởng đối với khu vực Đông Nam Á.
Thưa quý vị, vấn đề Biển Đông chưa bao giờ hết nóng và luôn là mối quan tâm hàng đầu của các nước ASEAN.
Ngày 15 tháng 1 vừa qua, tại cuộc hội đàm diễn ra ở thành phố Bogor, Indonesia.
Tổng thống Indonesia Joko Widodo và Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã khẳng định sự phối hợp về an ninh biển.
Giữa lúc căng thẳng liên quan đến việc Trung Quốc tăng cường hoạt động quân sự ở vùng Biển Đông tranh chấp.
Tại cuộc hội đàm với Tổng thống Indonesia Joko Widodo.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã đề xuất sự hợp tác của Nhật Bản trong việc phát triển cơ sở hạ tầng ở quốc gia Đông Nam Á này.
Trong đó có một dự án cảng mới ở miền đông Jakarta.
Chuyến thăm của Thủ tướng Abe đến Indonesia là chặng dừng chân thứ ba trong chuyến công du bốn nước.
Bắt đầu từ hôm 12 tháng 1 đến Philippines, Australia, Indonesia và Việt Nam.
Nhật Bản xem Indonesia, quốc gia đông dân thứ tư trên thế giới và tiềm năng kinh tế lớn.
Là một quốc gia chủ chốt trong Hiệp hội các quốc gia.

Indonesia đóng góp vai trò đầu tàu trong việc giải quyết các thách thức khu vực như là vấn đề Biển Đông.
Ngày 16 tháng 1 vừa qua, Đại sứ Nga tại Thái Lan và tư lệnh các lực lượng vũ trang Thái Lan.
Đã có cuộc thảo luận về việc thúc đẩy thực hiện các thỏa thuận mua bán vũ khí và hợp tác công nghiệp quốc phòng giữa hai nước.
Trước đó, truyền thông Thái Lan từng đưa tin Bangkok muốn mua hàng chục xe tăng T-90 của Nga.
Đồng thời chuẩn bị ký thỏa thuận về chống khủng bố với Nga.
Trong năm 2016, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Quốc phòng và Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan o cha.
Đều đã lần lượt có các chuyến thăm Nga nhằm tăng cường quan hệ song phương.
Và thúc đẩy các thỏa thuận mua vũ khí, hợp tác phát triển công nghiệp quốc phòng.
Trong khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh Nga ASEAN hồi tháng 5 năm hai nghìn.
Thủ tướng Prayut đã ký hợp đồng mua 10 máy bay trực thăng vận tải Mi-17 của Nga.
Với tổng giá trị hợp đồng là 86 triệu đô la Mỹ.
Cơ quan giao thông đất liền Singapore LTA ngày 16 tháng 1 vừa ra thông báo.
Tất cả các xe ô tô có biển đăng ký nước ngoài sẽ phải trả khoản phí đường bộ qua lại 6,4 đô la Singapore.
Tương đương với 4,48 đô la Mỹ một cửa khi đi vào lãnh thổ Singapore.
Thông qua các trạm kiểm soát Tuas và Woodlands.
Luật mới có hiệu lực từ ngày 15 tháng 1 và phù hợp với phí đường bộ của Malaysia.
Có mức thu ngang bằng, vốn có hiệu lực từ tháng 11 năm 2000.
Trước đó, Bộ trưởng Giao thông Singapore Khabuan cho biết quyết định trên nhằm bảo đảm.
Rằng Malaysia sẽ cân nhắc tới phản ứng của Singapore khi Kuala Lumpur có ý định tăng các khoản lệ phí cầu đường.
Hay đưa ra một khoản thuế mới.
Trung bình mỗi ngày có 20.000 xe mang biển Singapore đi vào lãnh thổ Malaysia qua hai trạm kiểm soát trên.
Biến đổi khí hậu là một vấn đề toàn cầu đã được xác định.
Trong thế kỷ 21.
Thế giới đang phải đối mặt với những nguy cơ lớn do biến đổi khí hậu và sự ấm lên của trái đất.
Được xác định là xuất phát từ chính con người.
Đông Nam Á là một khu vực có đường bờ biển dài, mật độ dân số cao và có nhiều hoạt động kinh tế.
Trong các khu vực ven biển và phụ thuộc nặng nề vào nông nghiệp, ngư nghiệp, lâm nghiệp.
Và các điều kiện tài nguyên tự nhiên.
Vị trí địa lý này đã khiến Đông Nam Á trở thành một trong những khu vực dễ bị tổn thương nhất.
Do các tác động của biến đổi khí hậu như nước biển dâng cao, lũ lụt hay hạn hán. Đại thảm họa bão Nargis tại Myanmar năm 2008. Trận lụt lịch sử ở Thái Lan năm 2011. Siêu bão Haiyan ở Philippines năm 2013. Chúng ta chưa thể quên những thảm họa thiên tai mà các nước thành viên ASEAN từng phải hứng chịu trong suốt thập
Nguyên nhân của những thảm họa kinh hoàng này chính là biến đổi khí hậu.
Mối nguy hiểm về khí hậu như nhiệt độ tăng, lượng mưa thất thường và các sự kiện khí hậu cực đoan.
Như bão lớn và hạn hán nghiêm trọng đã tác động mạnh đến hệ sinh thái, sức khỏe và sinh kế của người dân.
Cũng như trên nhiều khía cạnh khác của xã hội loài người.
Với sự gia tăng tần suất và cường độ, các thảm họa thiên tai đã tàn phá nặng nề.
Gây thiệt hại lớn về người và kinh tế của khu vực, gây trở ngại cho tiến trình xây dựng một cộng đồng ASEAN phát triển bền vững.
Thời gian qua, Đông Nam Á là một trong những khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất do thời tiết khắc nghiệt.
Hạn hán trên diện rộng ảnh hưởng đến mùa màng ở Campuchia, Thái Lan và Việt Nam.
Sụt giảm sản lượng thủy sản ở Việt Nam và Philippines, tình trạng xâm nhập mặn nghiêm trọng tại Việt Nam.
Hay những vụ cháy rừng tồi tệ nhất trong gần 20 năm qua ở Indonesia.
Bởi vì cái sự phát triển kinh tế xã hội, cơ sở hạ tầng của chúng ta ngày càng xây dựng nhiều hơn.
Và cái tính gọi là phơi phơi phơi bày trước thiên tai nó sẽ rộng là lớn hơn, cho nên cái tác động.
Cái diện nó sẽ rộng hơn và có bị cái thiệt hại nó sẽ, nếu có những cái trận lũ lớn, bão lớn thì nó cũng sẽ ảnh hưởng.
Và cái giá trị kinh tế thì nó sẽ nhiều hơn.
theo một nghiên cứu năm hai nghìn mười năm của asean
Của ADB ước tính thiệt hại kinh tế do biến đổi khí hậu tại khu vực lên đến 60%, cao hơn dự toán năm hai nghìn.
Và có xu hướng tiếp tục tăng nếu các biện pháp giảm thiểu tác động không được nhanh chóng thực hiện.
Dự đoán điều này sẽ gây sụt giảm 11% tổng GDP trong khu vực vào năm hai nghìn.
Trong khi đó, chi phí ứng phó với biến đổi khí hậu là tương đối cao.
Các nhà khoa học cho biết nếu trái đất ấm lên thêm 2 độ C nữa.
Có thể sẽ đến trong vòng 20 đến 30 năm nữa, sẽ gây hệ lụy là thiếu lương thực trên diện rộng.
Những luồng nóng chưa từng có sẽ xảy ra và những trận lốc xoáy cường độ mạnh hơn.
Trong tương lai gần, biến đổi khí hậu đã và đang xảy ra có thể sẽ ảnh hưởng mạnh mẽ đến cuộc sống và hy vọng của nhiều cá nhân và gia đình.
Mà họ lại không phải là nguyên nhân khiến nhiệt độ trái đất tăng lên.
Ngoài ra, thời tiết khắc nghiệt liên quan đến biến đổi khí hậu sẽ dẫn đến lũ lụt thường xuyên.
Lũ lụt kết hợp với nước biển dâng sẽ nhấn chìm nhiều vùng đất đai ven biển, tàn phá cơ sở hạ tầng, nông nghiệp và ràng buộc hàng triệu người phải di cư.
Cái vòng luẩn quẩn sẽ tiếp tục diễn ra như vậy với những hậu quả ngày một nặng nề hơn.
Hơn nữa, tác động của biến đổi khí hậu tại ASEAN lại càng nghiêm trọng khi khu vực này chủ yếu là các quốc gia đang phát triển. The cyclone condition at that time was caused build up of the cloud.
Vì thế, mối liên hệ giữa đói nghèo, phát triển kinh tế và biến đổi khí hậu chưa bao giờ thể hiện mạnh mẽ đến thế.
Điều này đòi hỏi các nước thành viên ASEAN tăng cường hợp tác, gắn kết hơn nữa để giảm thiểu và thích ứng với mối đe dọa an ninh phi truyền thống này.
Đứng trước những thảm họa toàn cầu, đe dọa không chỉ tương lai của các dân tộc ở Đông Nam Á.
Đã đến lúc chính phủ các quốc gia trong khu vực và trên thế giới phải chung tay trong nỗ lực giảm lượng phát thải khí gây hiệu ứng nhà kính.
Từ hoạt động của con người dẫn đến biến đổi khí hậu.
Giờ đây, để từng bước khắc phục và đẩy lùi nguy cơ do biến đổi khí hậu đem lại.
Tất cả các ngành, các cấp từ trung ương đến địa phương cũng như giữa các quốc gia và khu vực.
Cần phải gác lại những khác biệt để hợp tác chặt chẽ với nhau vì mục tiêu chung.
Đối mặt với những thách thức về biến đổi khí hậu, hợp tác trong khu vực chưa bao giờ trở nên cấp thiết đến thế.
Hợp tác hứa hẹn sẽ là chìa khóa để ASEAN giải quyết mọi thách thức liên quan tới biến đổi khí hậu.
Tất cả các bên liên quan phải chung tay trong nỗ lực giảm thiểu lượng phát thải khí nhà kính.
Từ hoạt động của con người dẫn đến sự thay đổi khí hậu.
Cũng như các nước khác trong cộng đồng toàn cầu.
Các nước thành viên ASEAN đang buộc phải tìm các giải pháp hiệu quả để thích ứng với tác động biến đổi khí hậu.
Hiện tại, phần lớn các nước thành viên đã thiết lập kế hoạch thích ứng quốc gia NAP dựa trên các nghiên cứu tại mỗi nước.
Tất cả 10 nước thành viên đã công bố mục tiêu giảm thiểu những tác động xấu đến môi trường.
Và bày tỏ mong muốn hoặc đã cam kết giảm lượng khí thải trong khả năng tích cực nhất.
Ở cấp hoạch định chính sách.
Các nhà lãnh đạo ASEAN đã ra tuyên bố liên quan đến ứng phó với biến đổi khí hậu vào năm 2007, 2009, 2010 và hai nghìn.
Các báo cáo này đã chứng tỏ mối quan tâm lớn của ASEAN về các vấn đề về biến đổi khí hậu.
Và thể hiện rõ ASEAN đồng lòng hướng tới quá trình đàm phán diễn ra tại COP 21.
Các nước đã nhất trí tăng cường hơn nữa các nỗ lực phát triển bền vững trong khu vực ASEAN giai đoạn trước năm hai nghìn.
Hỗ trợ cho các nước đang phát triển và kém phát triển nhất để theo đuổi cơ hội phát triển bền vững.
Nhiều quốc gia Đông Nam Á đang triển khai các hoạt động đồng bộ để giải quyết những tác động của biến đổi khí hậu.
Nhưng chúng ta cần phải hành động nhiều hơn nữa.
Chúng ta cần phải tăng cường và đẩy mạnh các hoạt động để giảm tác động đang gia tăng.
Từ rủi ro khí hậu đến cuộc sống của con người, đặc biệt những người nghèo và dễ bị tổn thương.
ASEAN cũng cam kết thúc đẩy tầm nhìn ASEAN trong hội nghị khí hậu Paris.
Và đã tổ chức hai sự kiện bên lề tại COP 21.
Diễn đàn hướng tới giảm thiểu khí carbon để kiểm soát khí hậu, hướng tới cộng đồng ASEAN sau năm hai nghìn.
Trong khuôn khổ ASEAN thì chúng ta có cái thực hiện các cái hiệp định.
Chúng ta còn chủ trì thực hiện các diễn tập trong khu vực về ứng phó và đối với thảm họa và các sự cố.
Cuộc chiến chống biến đổi khí hậu đòi hỏi các quốc gia.
Trong khu vực ASEAN phải hợp tác với nhau vì lợi ích chung.
Không đứng ngoài cuộc chiến chống biến đổi khí hậu trường kỳ và gian nan.
Việt Nam đã xây dựng báo cáo đóng góp dự kiến cho quốc gia tự quyết định về vấn đề biến đổi khí hậu.
Và đang tích cực thực hiện báo cáo này, thể hiện nội lực của mình trong công cuộc ứng phó với biến đổi khí hậu.
Việt Nam cam kết giảm 8% lượng phát thải khí nhà kính vào năm 2030 và có thể giảm đến 25.
Trong trường hợp nhận được sự hỗ trợ kỹ thuật và tài chính cũng như việc chuyển giao công nghệ của quốc tế.
Để thực hiện được mục tiêu tham vọng trên, Việt Nam đã xây dựng các phương án giảm phát thải khí nhà kính.
Trong những lĩnh vực chính như năng lượng, giao thông vận tải, nông nghiệp, lâm nghiệp, sử dụng đất và quản lý chất thải.
Môi trường sống trong lành không phải là lợi ích riêng của mỗi quốc gia, đặc biệt khi ASEAN đã hình thành cộng đồng với phương châm.
Người dân của chúng ta, cộng đồng của chúng ta.
Tầm nhìn của chúng ta thì việc chung tay xây dựng ngôi nhà chung ASEAN đáng sống là vô cùng cần thiết.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn cùng đến với Gunung Mulu, vườn quốc gia kỳ vĩ và đầy thử thách của Malaysia.
Có thể nói vườn quốc gia Gunung Mulu, Malaysia là một trong những vườn quốc gia có cảnh quan thiên nhiên với những sáng tạo kỳ thú nhất của tự nhiên.
Nơi đây nổi tiếng với hệ thống hang động vô cùng độc đáo cùng với vẻ đẹp miên man của núi rừng nhiệt đới nguyên sơ.
Đến với Malaysia lần này, bên cạnh những điểm đến đã quá quen thuộc như Kuala Lumpur, Penang hay Malacca.
Xin mời quý vị và các bạn cùng đến với công viên quốc gia Gunung Mulu để có những trải nghiệm không thể nào quên trong hành trình đặc sắc này.
Vườn quốc gia Gunung Mulu nằm ở Sarawak, giáp với biên giới Brunei, có diện tích vào khoảng 52.865 ha.
Gunung Mulu còn được bao bọc bởi ba ngọn núi hùng vĩ là núi Mulu cao 2.376 m.
Núi Api cao 1.750 m và núi Benarat cao 1.585 m.
Đặc biệt nổi tiếng nhất là hệ thống hang động đá vôi lớn nhất thế giới nằm ẩn sâu trong rừng xanh.
Vườn quốc gia Gunung Mulu được UNESCO công nhận là di sản thiên nhiên thế giới vào tháng.
hệ thống hang động rộng lớn ở vườn quốc gia gunung mulu được hình thành do quá trình phong hoa đá tự nhiên từ hàng triệu năm nay
Ở vườn quốc gia Gunung Mulu được hình thành do quá trình phong hóa đá tự nhiên từ hàng triệu năm nay.
Và đến bây giờ, diễn biến thời tiết vẫn đang tiếp tục tạo hình cho hệ thống hang động Kỳ.

Có cấu trúc và loại hoàn hảo nhất với sự kết hợp của các lớp đá vôi tinh khiết, những thác nước cao.
Chắc chắn du khách sẽ có những trải nghiệm tuyệt vời với những kỳ tích dưới lòng đất.
Một số hang động trong hệ thống đang giữ kỷ lục của thế giới và của khu vực.
Gồm hang Deer, hang động có thể đi xuyên qua lớn nhất thế giới và là nơi trú ngụ của hàng triệu con dơi.
Hang Salawat, hang ngầm tự nhiên lớn nhất thế giới và hang nước trong, hang dài nhất ở Đông Nam Á.
Đến nay, hệ thống hang động này vẫn còn là một ẩn số đối với các nhà khoa học.
Bên cạnh hệ thống hang động thì vườn quốc gia Gudung Mulu còn hấp dẫn khách du lịch bởi vẻ đẹp của thiên nhiên núi rừng nhiệt đới nguyên sơ cùng hệ động thực vật phong phú.
Nơi đây có những con số vô cùng ấn tượng.
Về một hệ thực vật đa dạng, vườn quốc gia Gunung Mulu là nơi sinh trưởng của hơn 4.000 loài nấm, 1.700 loài rêu, 3.500 loại cây.
Trong đó có đến 1.500 loài cây có hoa đang sinh trưởng và phát triển.
Bên cạnh đó, vườn quốc gia Gunung Mulu cũng có hệ động vật vô cùng phong phú. Du khách có cơ hội tìm hiểu và khám phá những loài động vật hoang dã quý hiếm.
Vườn quốc gia có đến 75 loài động vật có vú, 262 loài chim, 74 loài ếch, 47 loài cá, 281.
Loài bướm, 52 loài bò sát, 458 loài kiến và 20.000 loài động vật không xương sống, 8 loài chim mỏ sừng quý hiếm.
Điều lý thú hơn ở vườn quốc gia này là các nhà khoa học phát hiện ra một khu nghĩa địa có niên đại khoảng 5.000 năm được tìm thấy trong những hang động sâu thẳm.
Các nhà khoa học đã tìm thấy rất nhiều xương người và những lọ gốm tại đây.
Vườn quốc gia Gunung Mulu là lựa chọn tuyệt vời cho những du khách yêu thiên nhiên, thích mạo hiểm và khám phá.
Đến với những thắng cảnh tự nhiên ấn tượng tại đây, du khách sẽ không phải hối hận khi lựa chọn vườn quốc gia Gunung Mulu thay cho những điểm đến quá quen thuộc khác tại Malaysia.
Những hình ảnh ấn tượng tại vườn quốc gia Gunung Mulu, Malaysia đã khép lại chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào chương trình tuần sau.